Cảnh sát Thái Lan ngày hôm nay đã công bố bản vẽ chân dung một người đàn ông được cho là nghi phạm đã đặt quả bom ở ngoài thánh đường Erawan của Bangkok vào tối ngày 17 tháng 8.
Cảnh sát Thái Lan cho biết người đàn ông trong hình vẽ chính là người đã xuất hiện tại một đoạn video giám sát được cảnh sát công bố trước đó.
Trong đoạn video, đối tượng này đã mang theo một chiếc ba lô tới đặt bên dưới một chiếc ghế ở ngoài thánh đường kể trên.
Vài phút sau khi đối tượng dời đi, quả bom đã phát nổ.
Trước đó, Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Thái Lan, ông Somyot Poompanmoung đưa ra khẳng định rằng vụ đánh bom kinh hoàng hôm 17 tháng 8 ở thủ đô Bangkok là do một mạng lưới thực hiện.
Cũng theo ông Somyot, hiện chưa rõ vụ nổ nhỏ thứ hai ở Bangkok ngày hôm qua có liên quan tới vụ đầu tiên hay không.